đây là điều hết sức cần thiết trong bối cảnh của cách mạng bốn

vâng mỗi một cuộc cách mạng

Chịu tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 hay không ạ? Vâng, mỗi một cuộc cách mạng khoa học công nghệ mà nó diễn ra từ một chấm lần thứ nhất, lần thứ hai hay lần thứ ba thì nó đều có một cái mục tiêu rất là quan trọng, đó là giải phóng sức lao động của con người, tăng năng suất lao động. Thế thì cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư cũng như các cuộc cách mạng.
Thì nó cũng nhằm mục đích là giải phóng sức lao động cho con người, tăng năng suất lao động.
Và làm cho cuộc sống trở nên tốt đẹp hơn.
Cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư mà dự đoán là sẽ diễn ra trong thời gian tới.
Nó sẽ giải phóng rất nhiều sức lao động của con người.
Trong đó tự động hóa và trí tuệ nhân tạo sẽ thay thế rất nhiều cái phần lao động, công sức lao động của con người.
Thế thì Việt Nam hiện nay, bài toán đặt ra cho Việt Nam hiện nay là cực kỳ rất là nghiêm trọng.
Vì là hiện nay có một số con số có thể chỉ ra rằng là Việt Nam hiện nay có một cái lực lượng lao động chân tay.
Lực lượng lao động gọi là có mức trình độ thấp rất là nhiều.
Hàng triệu công nhân lao động ở trong các nhà máy may sẽ có nguy cơ thất nghiệp.
Nếu như các cái dây chuyền may tự động.
Hay là trí tuệ nhân tạo được áp dụng trong các nhà máy may.
Thế thì chúng ta phải làm gì ngay từ bây giờ?
Đó chính là tập trung vào trẻ em hiện nay.
Trẻ em hiện nay, ví dụ như là các em học sinh mẫu giáo hay là cấp 1 hay là cấp 2.
Thì 10, 20 năm nữa các em sẽ bước vào thị trường lao động.
Và lúc đấy nếu như bây giờ mà các em không được đào tạo tốt.
Thì lúc đấy cái ảnh hưởng đến các em sẽ rất là lớn.
Bởi vì lúc đấy sẽ không có những công việc đơn giản cho các em.
Mà những cái công việc đòi hỏi trình độ cao.
Đòi hỏi con người sẽ làm việc với máy móc.
Như vậy là con người lúc đấy thì trẻ em bây giờ sẽ cần được đào tạo ngay từ bây giờ.
Và rõ ràng là cái cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư sắp tới diễn ra.
Nó ảnh hưởng trực tiếp đến thế hệ trẻ bây giờ.
Chứ không phải thế hệ già như là chúng ta đang ngồi đây.
Có thể là 20 năm nữa chúng ta đã nghỉ hưu rồi.
Thì những em học sinh bây giờ sẽ là những đối tượng.
Bị ảnh hưởng trực tiếp bởi cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Vậy thì chính xác là chúng ta sẽ cần phải có.
Cái sự chuẩn bị cho các em từ bây giờ đúng không ạ?
Và cái việc mà đem đến những cái kiến thức.
Cũng như là cái sự chuẩn bị đó là sẽ là rất cần thiết.
Vậy thì cụ thể là ở Việt Nam chúng ta đã có sự chuẩn bị như thế nào?
Cho thế hệ trẻ và việc đưa công nghệ vào giáo dục.
Thì đang được thực hiện như thế nào?
Như tôi nói ban đầu ấy, thì cái việc mà cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Nó diễn ra nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến thế hệ trẻ của chúng ta bây giờ.
Thế thì để cho các em đối diện với cái việc mà sẵn sàng.
Bước ra thị trường lao động, đặc biệt là trong cái kỷ nguyên.
Của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thì chúng ta cần phải trang bị cho các em.
Thứ nhất là về tư duy, thứ hai là về kiến thức.
Thứ ba là cái cách để các em có thể học được.
Trong cái môi trường hợp tác làm việc giữa máy và người.
Thế thì trong cái kiến thức, cái tư duy.
Thì hiện nay ở Việt Nam nó đang bắt đầu manh nhe được diễn ra.
Ví dụ như là trẻ em bây giờ đã bắt đầu được học về lập trình.
Đã bắt đầu học về robot, bắt đầu được tiếp cận.
Với các cái.
Chương trình giáo dục mới như giáo dục STEM.
Trong đó tập trung vào cái việc là các em sẽ làm việc.
Liên quan đến thực hành, liên quan đến tạo ra những cái sản phẩm.
Thiết thực cho cuộc sống hay là gắn với cái việc mà.
Học đi đôi với thực hành.
Thì đấy là một cái cách để các em có thể sẵn sàng tâm thế.
Cho cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tất nhiên là chúng ta còn rất nhiều vấn đề.
Đưa công nghệ vào nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều.
Chúng ta có thể nhìn thấy là trẻ em bây giờ tiếp xúc.
Với công nghệ từ rất là sớm. Thế nhưng mà ở trong giáo dục.
Thì các em lại chưa được tiếp xúc trực tiếp nhiều với công nghệ.
Làm sao để các em ấy sẵn sàng biến những cái công cụ đấy thành.
Thành một cái việc mà các em có thể học được cái gì đấy.
Thì đấy là một cái câu chuyện còn dài.
Vậy thì cái việc mà chúng ta đem công nghệ 4.
Không đến với trẻ em, theo ông thì sẽ gặp phải những cái.
Rào cản khó khăn nào ạ?
Nói đến công nghệ trong giáo dục, đặc biệt là công nghệ.
Để phục vụ cho cái cuộc.
Cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì có rất nhiều vấn đề.
Công nghệ trong dạy học thì nó còn phụ thuộc vào giáo viên.
Nó phụ thuộc vào nhận thức của học sinh.
Nó phụ thuộc vào chính sách.
Hiện nay thì chúng ta trong cái chương trình giáo dục hiện nay.
Thì chưa hề có những cái môn liên quan đến lập trình.
liên quan đến máy tính phục vụ cho cuộc sống
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Thế nhưng mà trong chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì chúng ta cũng đã có được đề cập những cái phần này.
Và đấy là cũng là một tín hiệu vui.
Nhưng mà có những cái khó khăn khác.
Liên quan đến việc kinh phí thực hiện cũng không phải là đơn giản.
Cái việc mà cho trẻ em tiếp xúc với công nghệ.
Để mà chuẩn bị sẵn sàng tâm thế cho cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư ấy.
Thì chủ yếu hiện nay người ta đề cập nhiều.
Đến liên quan đến lập trình và robot.
Thế thì cả hai cái đấy nó đều xuất phát từ nước ngoài.
Ví dụ như là các cái chương trình về khoa học về lập trình robot.
Đối với những cái thiết bị như vậy, giá thành nó rất là cao.
Và tiền bản quyền cho các cái chương trình học cũng khá là cao.
Tuy nhiên là đây không phải là cái vấn đề mấu chốt.
Những vấn đề mấu chốt là chính là gì ạ?
Chúng ta phải có được con người để sử dụng.
Để mà vận hành những cái vấn đề công nghệ của giáo dục.
Thế thì đấy là liên quan đến giáo viên.
Lực lượng giáo viên hiện nay của chúng ta thì được đào tạo theo cái hệ thống cũ.
Các cái phần liên quan đến công nghệ mới hiện nay các thầy cô cũng chưa được tiếp cận.
Tất nhiên là nếu mà có điều kiện để tự quyện.
Thì tôi tin rằng các thầy cô hoàn toàn có thể làm được.
Hoàn toàn có thể ăn được.
Tiến sĩ Đặng Văn Sơn có gợi ý nào về các giải pháp hay không ạ?
Giải pháp hiện nay cho Việt Nam thì chúng ta không thể sử dụng những cái thiết bị đắt tiền như vậy.
Cho các trường, đặc biệt là các trường công.
Đó là giải pháp rất là khó khả thi cho một cái số lượng học sinh rất là lớn hiện nay ở Việt Nam.
ở việt nam cũng đã bắt đầu xuất hiện các giải pháp
Đó là gì ạ?
Đó là giải pháp Việt hóa tất cả các công nghệ của nước ngoài.
Cái Việt hóa đấy là gì?
Một số công ty ở Việt Nam đã bắt đầu tự sản xuất ra được những cái robot giá.
Chỉ bằng 1/10, 1/20 những cái con robot của nước ngoài.
Với một tính năng cũng gần tương tự để mà có thể đưa được vào các trường công của Việt Nam.
Nó là cái cách để học sinh tiếp cận được với cả cái ngôn ngữ của máy tính.
Cũng như là tiếp cận được với cả máy móc.
Giống như là khi mà nay mai các em ra đời, các em sẽ phải tiếp xúc với người máy sử dụng trong các nhà máy xí nghiệp.
Thì bây giờ các em tiếp xúc trước với cả các cái con người máy đơn giản.
Và đặc biệt nữa là hiện nay ở Việt Nam thì cũng như là trên thế giới.
Chủ yếu khai thác một cái phần mềm lập trình mã nguồn mở.
Nó là Scratch để dạy cho học sinh lập trình từ rất là sớm.
Cái lập trình ở đây thì nó không mang nặng cái tính học thuật như ngày xưa.
Mà ở đây các em được làm quen với những cái khối kéo thả rất là đơn giản và dễ sử dụng.
Các cái ngôn ngữ lập trình như vậy thì đều đã được Việt hóa và đều đã có tiếng Việt.
Còn các công nghệ khác phục vụ trong đời sống thì các chương trình giáo dục khác.
Cũng đã bắt đầu được hình thành ở Việt Nam để giúp học sinh làm quen.
Với cả các cái vấn đề công nghệ khác về khoa học, về kỹ thuật, về thiết kế, tư duy thiết kế.
Thì đều sử dụng các nguyên vật liệu của Việt Nam với những cái bài giảng được thiết kế tại Việt Nam.
Thế thì hiện nay cái giải pháp cho trẻ em Việt Nam đơn giản là gì ạ?
Giải pháp Việt hóa tất cả các chương trình với cái cách làm của Việt Nam.
Mà đảm bảo cái giá thành phải cực kỳ rẻ thì mới có thể đưa được vào các trường học ở Việt Nam.
Và để giải quyết bài toán về con người đấy thì.
Cái giải pháp về con người thì tôi nghĩ.

Ai khác là chính các thầy cô phải chịu khó học hỏi.
Các thầy cô hoàn toàn có thể tự học ở trên internet.
Tự học ở các trung tâm học ở trên các trang miễn phí rất là nhiều.
Và chỉ có một điều duy nhất là các thầy cô phải có động lực để học.
Nếu mà không được có động lực học thì cũng không ai giúp được các thầy cô bây giờ.
Về câu chuyện trẻ em ạ, làm như thế nào chúng ta nên có những cái chương trình như thế nào?
Để có thể tạo cái sự hứng thú cũng như là để trẻ em có thể tiếp nhận, làm quen một cách hiệu quả hơn?
Hiện nay thì có rất nhiều các trung tâm.
Họ giới thiệu rất nhiều các khóa học về lập trình, về robot cho trẻ em.
Thế thì hầu hết thì trẻ em đều rất là hứng thú với các môn học mới này.
Vì lần đầu tiên các em được tiếp xúc.
Thế nhưng mà cái hiệu quả lâu dài thì chắc là phải để thời gian thì mới đánh giá được.
Thế thì cái việc mà làm thế nào để trẻ em có thể tiếp cận được nó một cách hứng thú hay là có hiệu quả.
Thì tôi nghĩ là cái điều quan trọng nhất đó là gì?
Các cái chương trình nó phải thực sự là có tính giáo dục ở trong đó.
Chứ không phải chỉ để phục vụ cho cái việc là các em vui chơi.
Cái vui chơi với cả các cái thiết bị công nghệ mà chúng ta nhìn thấy hàng ngày thì cũng không phải là không tốt đâu.
Các em hoàn toàn có những cái mặt ưu điểm nhất định.
Ví dụ các em chơi điện tử thì không có nghĩa là xấu.
Có điều là gì, chúng ta quản lý được cái thời gian chơi điện tử như thế nào.
Hay là tiếp xúc với các thiết bị công nghệ thì cũng phải là xấu.
Bởi vì là nếu như các em sử dụng nó để tìm kiếm tài liệu.
Để tìm kiếm các cái video phục vụ cho việc học của em thì đấy là điều rất là tốt.
Nhưng mà ngược lại nó sẽ là xấu nếu như các em sử dụng nó vào cái mục đích không phục vụ cho học tập.
Mà phục vụ hoặc là bị nghiện hay là bị quá đà trong cái đấy.
Thế thì vai trò của người lớn là rất là quan trọng trong việc thầy cô giáo, phụ huynh học sinh.
Cũng như là cả xã hội, phương tiện truyền thông thì rất là quan trọng trong việc là.
Để các em tiếp xúc với công nghệ một cách có hiệu quả và các em thực sự học được cái gì đấy qua công nghệ.
Thì đấy là điều mà người lớn phải rất là lưu tâm với các em.
Về phía nhà nước thì theo ông nên có những chính sách như thế nào để có thể hỗ trợ?
Việc đem công nghệ 4.0 đến với trẻ em một cách hiệu quả.
Đối với nhà nước thì tôi nghĩ là tất nhiên là ngân sách thì chắc là sẽ không thể mà có thể trả hết.
Tất cả các cái chi phí liên quan đến công nghệ trong giáo dục.
Thế thì cái việc mà tôi nghĩ là quan trọng đó là phải xã hội hóa được giáo dục.
Trước nay chúng ta chỉ mới nói đến cái việc là phụ huynh đóng góp tiền.
Thì đấy cũng là một việc, một phần rất là quan trọng.
Thế nhưng mà xã hội hóa hiện nay thì có rất nhiều cái cách khác nhau nữa.
Ví dụ như là có rất nhiều các tổ chức xã hội họ sẵn sàng đào tạo giáo viên.
Hay là sẵn sàng cung cấp chương trình một cách miễn phí cho các trường mà hoàn toàn không phải là bằng tiền, không phải bằng tiền.
Vậy thì nếu như các trường mà cởi mở cũng như là có được cái cơ chế chính sách.
Để cho các đơn vị hoạt động xã hội họ hỗ trợ thì điều này rất là tốt.
Ở trên thế giới hiện nay thì công nghệ ở trong giáo dục thì được áp dụng rất là nhiều.
Ví dụ như học online là một trong những cái công nghệ ở Việt Nam cũng đã bắt đầu có.
Thế thì tổ chức các cuộc thi liên quan đến công nghệ, liên quan đến khoa học công nghệ trong giáo dục.
Cũng bắt đầu có từ rất là lâu rồi.
Nước ngoài người ta làm rất là tốt rồi.
Tức là họ tạo ra những cái sân chơi về khoa học kỹ thuật cho chính học sinh.
Nhưng mà đấy cũng là cách để họ tuyển lựa nhân tài.
Thì họ sẽ biết được học sinh có những cái năng lực là học sinh.
Họ đã có hoàn toàn một cái database của những cái học sinh đấy.
Và nay mai khi học xong đại học là họ hoàn toàn có thể lấy những học viên đấy từ.
Rất là sớm chẳng hạn như vậy.
Thì đấy là đóng góp xã hội, nhưng ngược lại như tôi nói ban đầu.
Đó là cách mà họ có một cái mục đích khác nào đấy.
Thì đấy là cái mục đích nó hoàn toàn trong sáng và rất là tốt, đáng ủng hộ.
Vâng, hy vọng rằng là với những ví dụ rất điển hình như vậy thì Việt Nam chúng ta có thể học tập được.
Những cách làm đó để ứng dụng vào trong điều kiện, trong hoàn cảnh một cách phù hợp nhất.
Để có thể đem cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đến với trẻ em hiệu quả nhất.
Xin được cảm ơn tiến sĩ Đặng Văn Sơn với những phân tích trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Câu chuyện hội nhập đến đây cũng xin được nói lời chào tạm biệt.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.